Trung tâm Hành động vì sự phát triển cộng đồng phối hợp cùng với Hội Người Khuyết tật thành phố Đà Nẵng tổ chức hội thảo tăng cường cơ chế phối hợp giữa các bên liên quan của mạng lưới hỗ trợ phụ nữ và trẻ em gái khuyết tật.
Đây là cơ hội để các đại biểu bày tỏ những vấn đề liên quan đến nâng cao năng lực cho phụ nữ và trẻ em gái khuyết tật, nhất là ứng phó với tình trạng bạo lực tình dục.
Hội thảo tập trung thảo luận 3 mục tiêu chính, bao gồm biện pháp giảm thiểu bạo lực tình dục, nâng cao năng lực nhận thức về bạo lực tình dục ở phụ nữ và trẻ em gái khuyết tật, tăng cường hệ thống chính sách pháp lý bảo vệ người khuyết tật trước vấn đề bạo lực tình dục. Trong đó, để chống lại bạo lực giới và bạo lực tình dục đạt hiệu quả, vai trò của các cấp các ngành có ý nghĩa quan trọng.
Với nhiều mô hình do địa phương thực hiện sẽ là nguồn động viên về tinh thần, giúp cho các đối tượng kém may mắn vượt qua số phận vươn lên trong cuộc sống.
Theo khảo sát của Trung tâm Hành động vì sự phát triển cộng đồng, cứ 10 phụ nữ khuyết tật thì có 4 người trở thành nạn nhân của hành vi dâm ô và tỷ lệ này cao hơn ở những người bị khuyết tật nặng.